Hôm nay, Công an xã Phú Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phan Minh Tín.
Sinh năm 1993, trú tại xã Phú Đức, huyện Long Hồ, về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó, Tín khai nhận khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông trên đoạn đường từ xã Phú Đức đến xã Long An.
Thì bị bốn thanh niên chặn đường và dùng dao đe dọa cướp số tiền gần 30 triệu đồng.
Được biết số tiền bị mất là số tiền hàng mà Tín giao cho khách trong một ngày và trên đường đem tiền về nộp cho quản lý công ty thì bị cướp.
Tuy nhiên, qua đấu tranh xác minh thì không có vụ cướp nào xảy ra trên địa bàn như Tín khai báo.
Qua làm việc, Phan Minh Tín đã thừa nhận vụ việc bị cướp trên là giả, không đúng sự thật.
Mục đích của Tín là lấy số tiền trên để trả nợ cá nhân.
Phan Minh Tín đã bị xử phạt số tiền 2.500.000 đồng về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Và đồng thời cho đối tượng ký cam kết không tái phạm.